Lực lượng quản lý thị trường đã kiểm tra và tạm giữ hơn 4 tấn hàng gồm quần áo, đồ gia dụng, đồ chơi trẻ em không hóa đơn chứng từ tại kho hàng của Vietnam Airlines ở Tân Sơn Nhất.
Kiểm tra hàng hóa thực tế thuộc vận đơn trên chuyến bay VN 1820 là 168 kiện hàng hóa, hơn 4 tấn hàng, gồm quần áo, đồ gia dụng, đồ chơi trẻ em.
Đây là số lượng hàng hóa rất lớn vận chuyển theo đường hàng không.
Do điều kiện tại kho hàng quốc nội Vietnam Airlines chi nhánh khu vực miền Nam không thuận lợi để kiểm đếm hàng hóa thực tế.
Đồng thời, ông Mai Ngọc Duẩn, nhân viên công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ vận tải Yes chưa xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Nên Cục Quản lý Thị trường đã tạm giữ, niêm phong toàn bộ hàng hóa, chuyển về kho tang vật để kiểm đếm thực tế mặt hàng, chủng loại, số lượng.